Sau khi giành ngôi vô địch AFF Cup 2018, đội tuyển Việt Nam không có nhiều thời gian để nghỉ ngơi vì giải đấu ASEAN Cup 2019 cũng đang cận kề.
Tuy nhiên, để có được thành công của đội tuyển Việt Nam tại AFF Cup 2018 và cả những giải đấu lớn khác trong năm, đội tuyển của chúng ta cần phải tập trung và cố gắng nhiều hơn nữa.
Là một chiến lược gia, huấn luyện viên Park Hang-seo có biệt tài trong việc phát huy điểm mạnh của từng cầu thủ.
Bất cứ cá nhân nào được sử dụng đều có ý đồ chiến thuật cụ thể phục vụ cho lối chơi chung của đội tuyển và một khi đã vào sân thì đều mang tinh thần quyết tâm rất cao, từ những vấn đề chuyên môn đến yếu tố tâm lý.
Tất cả đều được huấn luyện viên người Hàn Quốc thực hiện một cách hài hòa để mang tới sức mạnh giúp đội tuyển Việt Nam vượt qua khó khăn và vươn tới danh hiệu vô địch Đông Nam Á. Công lao của ông Park đối với đội tuyển là rất lớn, không những đội tuyển quốc gia mà kể cả đội tuyển U19, U23 mà chúng ta đã vượt qua để đứng lên vị trí xứng đáng ở Đông Nam Á và châu lục.
Theo kế hoạch, đội tuyển Việt Nam có 4 ngày nghỉ từ 16 đến 19 tháng 12, sau đó toàn đội sẽ tập trung trở lại nhằm chuẩn bị cho vòng chung kết Asian Cup sẽ diễn ra từ ngày 5 tháng 1 năm 2000.
4 ngày nghỉ là quãng thời gian cần thiết để các cầu thủ hồi phục thể lực và lấy lại cảm hứng chơi bóng.
Sau khi trở lại vào ngày 20 tháng 12, đội tuyển Việt Nam sẽ gặp đội tuyển Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên trong trận giao hữu vào ngày 25 tháng 12 tới.
Bên cạnh mục tiêu của đội tuyển quốc gia, một nhiệm vụ quan trọng khác đặt ra.
Đó là công tác đào tạo bóng đá trẻ của bóng đá Việt Nam trong năm 2019. Cái nhiệm vụ.
nguồn vận động viên kế cận cho các đội tuyển nhưng mà chúng ta chưa làm được nhiều vấn đề này
Tạo trẻ của chúng ta là hết sức quan trọng. Các câu lạc bộ ở các địa phương cũng mong muốn gửi những cái cầu thủ trẻ xuất sắc về tập huấn tại trung tâm bóng đá trẻ để tạo cái nguồn vận động viên kế cận cho các đội tuyển. Thế nhưng mà chúng ta chưa làm được nhiều vấn đề này. Từ năm 2019, nhiệm vụ của ban chấp hành khóa mới cũng đã đặt lên trung tâm bóng đá trẻ cũng là một trong những nhiệm vụ của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Tại vòng chung kết giải bóng đá châu Á 2019, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo nằm ở bảng D với các đối thủ là đội tuyển Iran, Iraq và Yemen.
Đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận đấu đầu tiên với đội tuyển Iraq vào ngày 8 tháng 1.